Tại nhà tang lễ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên, Trường Sĩ quan Không quân, Quân chủng Phòng không Không quân đã long trọng tổ chức lễ viếng theo nghi thức quân đội cho học viên phi công Phạm Đức Trung, người đã hy sinh trong vụ rơi máy bay huấn luyện tại cánh đồng Phước Lộc, xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vào sáng ngày 26 tháng 8.
Lễ viếng được diễn ra trang trọng trước sự thán phục, tiếc thương, chia sẻ mất mát đau thương đối với Thượng sĩ Phạm Đức Trung và gia đình của rất đông cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang, Bộ Giao thông Vận tải, lãnh đạo tỉnh Phú Yên và người dân.
Ghi nhận sự cố gắng bảo toàn máy bay tại lễ tang, Trung tướng Lê Huy Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng truy phong quân hàm từ thượng sĩ lên thiếu úy đối với học viên phi công Phạm Đức Trung.
Trước đó, máy bay L-39 mang số hiệu 8705 của Trung đoàn Không quân 910, Quân chủng Phòng không Không quân do học viên phi công Phạm Đức Trung điều khiển, cất cánh từ sân bay Tuy Hòa, khoảng 5 phút sau bị trục trặc kỹ thuật, rơi xuống cánh đồng lúa thôn Phước Lộc, xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, cách điểm xuất phát khoảng 4 cây số.